Quốc tế phải đáp ứng đủ các điều kiện về tiêm vaccine ngừa COVID-19, có xét nghiệm âm tính, có bảo hiểm y tế và có nội dung điều trị COVID-19 với mức trách nhiệm tối thiểu 50.000 USD. Quy trình tổ chức đón và phục vụ khách quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện quy trình, thủ tục nhập xuất cảnh cho khách du lịch quốc tế.
Tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, cảng hành khách quốc tế, cảng Sài Gòn.
Quy trình vận chuyển khách, quy trình đón và phục vụ khách du lịch quốc tế.
Tại cơ sở lưu trú, điểm tham quan, cơ sở du lịch.
Theo quy định của pháp luật và hướng dẫn của các bộ ngành trung ương.
Theo tờ trình, Thành phố Hồ Chí Minh nêu bối cảnh nhiều quốc gia Đông Nam Á.
Mở cửa đón khách du lịch đem lại hiệu quả tích cực.
Bộ Ngoại giao đã tạm công nhận hộ chiếu vaccine của hàng chục quốc gia.
Các tỉnh như Khánh Hòa, Kiên Giang, Đà Nẵng, Quảng Ninh, Quảng Nam.
Đã được chính phủ cho đón khách quốc tế sử dụng hộ chiếu vaccine.
Thành phố Hồ Chí Minh còn nhiều điều kiện cần thiết khác để đón khách du lịch quốc tế.
Như tỷ lệ người dân đã được tiêm vaccine của tp hcm cao.
Hệ thống y tế sẵn sàng về nhân lực, vật lực, trang thiết bị vật tư y tế.
Và đã có kinh nghiệm xử lý các tình huống phát sinh trong phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm du lịch của cả nước, đón hơn 8,6 triệu khách quốc tế trong năm 2019.
Chiếm gần 50 lượng khách du lịch quốc tế đến Việt Nam.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh chia ba giai đoạn để đón khách quốc tế trở lại.
Giai đoạn một là từ tháng 12 năm 2021, thí điểm đón khách quốc tế.
Theo các chương trình du lịch trọn gói, khép kín thông qua các chuyến bay thuê chuyến.
Và thương mại quốc tế qua phương tiện du lịch đường thủy.
Tại các khu vực, cơ sở dịch vụ du lịch được lựa chọn tại tp hcm.
Doanh nghiệp lữ hành được phép hoạt động phải đáp ứng đủ các điều kiện theo quy định.
Giai đoạn 2 từ tháng 1 năm 2022 mở rộng phạm vi đón khách du lịch quốc tế.
Cho phép tất cả các doanh nghiệp lữ hành quốc tế đủ điều kiện theo quy định.
Được phép phục vụ khách du lịch quốc tế đến tp hcm.
Thông qua các chuyến bay thuê chuyến và thương mại quốc tế thường lệ.
Thông qua các phương tiện du lịch đường thủy.
Trong giai đoạn này, khách có thể tham gia các chương trình du lịch kết hợp nhiều điểm đến.
Sau khi đã hoàn thành chương trình du lịch tại tp hcm trong thời gian 7 ngày.
Trước mắt kết nối Kiên Giang, Khánh Hòa, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ninh.
Và có thể bổ sung một số địa phương khác nếu đáp ứng điều kiện và có đề xuất đón khách du lịch quốc tế.
Trước đó, tại hội nghị liên kết du lịch giữa thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bến Tre.
Trong điều kiện thích ứng an toàn với dịch covid mười chín.
Một trong những giải pháp để kích hoạt hoạt động du lịch liên tuyến.
Giữa thành phố Hồ Chí Minh và Bến Tre được lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đề xuất.
Là kế hoạch thí điểm đón khách quốc tế trở lại khi tình hình dịch bệnh được kiểm soát.
Bà Phan Thị Thắng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm cho biết.
Các đơn vị cần có sự chuẩn bị ngay từ bây giờ, lộ trình mở cửa đón khách quốc tế.
Khi tình hình dịch bệnh trong nước được kiểm soát.
Hiện nay, Thủ tướng Chính phủ đã chấp thuận cho một số tỉnh thành mở cửa đón khách quốc tế.
Để đảm bảo các tiêu chí thích ứng an toàn với dịch covid mười chín.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng vừa trình Thủ tướng Chính phủ hướng dẫn tạm thời.
Thí điểm đón khách quốc tế đến Việt Nam.
Cụ thể, với du khách đăng ký tour trên 7 ngày, sau khi được xét nghiệm âm tính trong ngày thứ bảy.
Có thể kéo dài hành trình du lịch sang địa phương khác, được phép đón khách.
Nhưng vẫn phải theo tour chọn gói khép kín.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang có đề xuất xin triển khai sớm đón khách du lịch quốc tế.
Sau khi kiểm soát tình hình dịch bệnh và người dân được tiêm vaccine đạt tỷ lệ cao.
Bà Phan Thị Thắng nói.
Giai đoạn 3 sẽ mở cửa lại hoàn toàn đối với thị trường khách du lịch quốc tế.
Thời điểm bắt đầu sẽ căn cứ tình hình dịch bệnh thực tế.
Và trên cơ sở đánh giá kết quả đón khách du lịch quốc tế trong hai giai đoạn đầu.
Sở Du lịch tp hcm đã xây dựng dự thảo đề án tổ chức đón khách du lịch quốc tế.
Đến tp hcm sử dụng hộ chiếu vaccine cuối năm 2021 và năm 2022.
Sở Du lịch nhận định.
Thành phố Hồ Chí Minh dù đang gặp nhiều khó khăn.
Song công tác phòng chống dịch ở thành phố đã đạt được một số kết quả tích cực.
Trong đó quan trọng nhất là tỷ lệ người dân được tiêm vaccine ngày càng cao.
Tính đến ngày 15 tháng 10 năm 2021.
Thành phố đã thực hiện tiêm tổng cộng được 12 539 422 liều vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó đã tiêm được 7 108 111 mũi một và 5 431 311 mũi hai.
đạt tỷ lệ mũi một là chín mươi tám sáu và mũi hai là bảy mươi năm sáu